Là một trong những huyện được thụ hưởng chính sách 30A của chính phủ từ năm 2018 đến 2020.
Tới đầu năm 2022, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn đã thành công trong công tác giảm nghèo bền vững.
Đó là quả ngọt đến từ những quyết tâm, nỗ lực, đồng lòng của cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới, xây dựng các công trình dân sinh.
Triển khai đồng bộ hệ thống chuyển đổi số, kết hợp tạo sinh kế cho người dân từ kinh tế đồi rừng.
Để giờ đây, huyện Đình Lập đã dần khoác lên mình dáng vẻ hoàn toàn mới.
Mang trong mình khát vọng và quyết tâm mạnh mẽ trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lạng Sơn vào năm 2025 tới đây.
Trong bối cảnh năm 2020, sau hơn 10 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Trên toàn địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Mới chỉ có thành phố Lạng Sơn về đích nông thôn mới năm 2019.
Và chưa có huyện nào được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Chính vì vậy, giai đoạn 2021-2025, tỉnh đã lựa chọn và phấn đấu đưa huyện Đình Lập.
Trở thành huyện đầu tiên trên địa bàn tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2000.
Được tỉnh lựa chọn là xây dựng huyện về đích nông thôn mới năm 2000.
Thì toàn hệ thống chính trị của huyện đã nhận thức đây.
Một nhiệm vụ chính trị hết sức quan trọng và cũng cần phải hết sức khẩn trương để thực hiện.
Thực hiện nhiệm vụ và quyết tâm chính trị được giao.
Tháng 8 năm 2021, Ban chấp hành Đảng bộ huyện ban hành nghị quyết 23.
Về lãnh đạo xây dựng nông thôn mới huyện Đình Lập giai đoạn
Xuất phát điểm từ một huyện nghèo vùng cao biên giới với 100% xã đặc biệt khó khăn.
Và gần một nửa dân số thuộc hộ nghèo. Thực hiện chương trình xây dựng nông thôn.

Đã từng bước tạo nên sự chuyển biến rõ nét.
Những xã vùng ba, vùng đất khó dần biến thành những miền quê đáng sống.
Hiện nay thì huyện Đình Lập đã có 9 trên 10 xã về đích nông thôn mới.
Để hiện thực hóa về đích nông thôn mới trong năm 2025.
Huyện đã xác định là trong năm 2024 là sẽ hoàn thành các nhiệm vụ về huyện nông thôn mới.
Dự kiến trong tháng 10 năm 2024.
Thì chúng tôi sẽ đưa xã Đồng Thắng là xã cuối cùng của huyện.
Sẽ về đích nông thôn mới và sẽ cơ bản đạt được 9 trên 9 tiêu chí.
Là huyện nông thôn mới trong năm 2024 này.
Để có được những kết quả đáng kỳ vọng, tạo sức bật giúp địa phương tăng tốc.
Trở thành huyện đầu tiên của tỉnh Lạng Sơn về đích nông thôn mới.
Trong suốt nhiều năm qua, Đảng ủy, chính quyền và nhân dân các dân tộc huyện Đình Lập.
Đã chung sức chung lòng vượt qua không ít khó khăn.
và thử thách.
Với đặc thù của một huyện miền núi, biên giới, Đình Lập sở hữu mật độ dân cư thấp.
Khoảng cách giữa các hộ gia đình, cơ sở thôn xã xa nhau.
Khiến việc di chuyển, quản lý tập trung, tăng tính đồng nhất giữa các cư dân, cán bộ.
Hoạt động không chuyên trách là các trưởng thôn, bản diễn ra không mấy thuận tiện.
Đình Lập là một huyện miền núi, địa hình bị chia cắt, chủ yếu là.
Đồi núi, điều kiện kinh tế còn thấp, diện tích rộng, dân số thì ít, dân cư sống không tập trung.
Nên khó khăn cho huyện trong việc triển khai huy động các nguồn lực để xây dựng nông thôn mới.
Cũng như xây dựng cơ sở hạ tầng.
Việc triển khai thực hiện các mô hình phát triển sản xuất để tăng thu nhập cho người dân còn kém hiệu quả.
Tuy nhiên, biến nguy thành cơ.
Dẫu gặp nhiều hạn chế về địa lý, nhưng với sự nỗ lực và hơn hết là tình yêu quê hương của mỗi người con Đình Lập.
9 trên 10 xã trên địa bàn huyện vẫn hoàn thành đủ và chắc các mục tiêu trong bộ tiêu chí nông thôn mới.
Cảnh quan môi trường sáng, xanh, sạch, đẹp. Bản sắc văn hóa dân tộc được giữ gìn và phát huy.
Cơ sở hạ tầng được đầu tư xây dựng, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển sản xuất, sinh hoạt.
Tất cả đều hướng tới một mục tiêu lớn hơn.
Đó là môi trường sống an lành, tỷ lệ hài lòng của người dân luôn đạt ở mức cao, đáng tự hào.
Phong trào thi đua đình lập cùng cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Được triển khai sâu rộng đã tạo được sự chuyển biến sâu sắc trong toàn thể hệ thống chính trị.
Các tầng lớp nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn.
Được sự quan tâm của các cấp, các ngành về đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Kinh tế xã hội nông thôn được cải thiện đáng kể.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân nông thôn được nâng cao.
Với những tiềm năng thuận lợi của địa phương.
Cùng sự quan tâm chỉ đạo sát sao của các cấp, ngành liên quan.
Năm 2023, xã Châu Sơn, huyện Đình Lập đã xuất sắc hoàn thành các mục tiêu xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Trở thành điểm sáng, lá cờ đầu thi đua trong công tác xây dựng.
Kiến tạo công trình dân sinh, nâng cao chất lượng đời sống nhân dân.
Bắt đầu triển khai chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Xã Châu Sơn đạt 3 trên 19 tiêu chí.
Sau hơn 10 năm nỗ lực triển khai thực hiện, khắc phục mọi khó khăn.
Đến nay, xã đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Cấp ủy chính quyền xã là xác định việc xây dựng nông thôn mới đạt hiệu quả và thành công.
Thứ nhất là phải có sự đầu tư đồng bộ, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Nhà văn hóa.
Nó là vấn đề thiết yếu để xây dựng nông thôn mới.
Thứ hai là phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là sự tham gia hỗ trợ trực tiếp từ người dân.
Sức mạnh là lòng dân là vấn đề then chốt.
Trên cơ sở đó thì Ủy ban nhân dân xã cũng đã xây dựng kế hoạch với lộ trình cụ thể.
Các đồng chí cán bộ công chức là phụ trách.
Là tích cực là đi cơ sở.
Là cầm tay chỉ việc đối với cán bộ thôn và nhân dân là thực hiện các nhiệm vụ.
Tính từ năm 2011 đến năm 2020.
Với hiệu quả từ việc huy động nguồn vốn.
Nhân dân đóng góp sức lao động.
Nhiều công trình.
Nhà văn hóa đã được thi công.
Nhân dân có địa điểm tổ chức các hoạt động tập thể.
Trẻ em có lớp học khang trang.
Người dân có đường giao thông đi lại thuận tiện.
Góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thực hiện phong trào ngày thứ bảy đi cơ sở xây dựng nông thôn mới.
Cán bộ công chức xã đã phối hợp với văn phòng điều phối huyện.
Cùng nhân dân làm đường bê tông nông thôn.
Dọn vệ sinh môi trường.
Kết quả đã làm được 682 mét đường bê tông trục thôn.
Nâng tổng số đường thôn đã được cứng hóa là 9,14 km đường bê tông.
Đảm bảo bê tông khô đi lại thuận tiện quanh năm.
Từ khi xã thực hiện triển khai nông thôn mới.
Với suy nghĩ dân đóng góp.
Dân hưởng thụ.
Gia đình chúng tôi và toàn thể bà con trong thôn.
Luôn hưởng ứng các phong trào của Đảng và Nhà nước.
Đến nay, xã đã về đích nông thôn mới, tôi rất phấn khởi.
Xuất phát từ tinh thần thấu hiểu.
Đồng hành cùng địa phương với mong muốn xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Vợ chồng anh Vi Văn Thao đã tình nguyện quyên góp hơn 3.000 mét vuông đất.
Để xây dựng khu sân chơi thể thao.
Tạo không gian chung.
Giúp bà con xã có nơi rèn luyện thể dục thể thao.
Sinh hoạt cộng đồng gắn kết.
Đúng với mục tiêu bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới hướng tới.
Với tinh thần và trách nhiệm với cộng đồng.
Năm 2022, hộ gia đình anh Thao đã nhận được bằng khen.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn về thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Lạng Sơn cùng cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Tại vì thấy dân thôn không có cái sân để làm.
Sân bóng thì tôi hiến đất để cho thôn làm cái sân bóng ạ.
Chung là tôi cũng rất vui và vinh dự được tặng cái bằng khen của tỉnh ạ.
Mình sống không chỉ riêng cho bản thân mình mà sống vì con cháu sau này.
Vì đất nước nữa, cho nên là cái gì nhỏ nhất mà mình có thể làm được ấy.
Thì mình có thể là hiến cho thôn để làm cho cái chương trình cho.
Cho nhà nước, cho tương lai của con cháu sau này.
Bên cạnh tinh thần đoàn kết vì mục tiêu chung.
Cán bộ và nhân dân cùng làm, xã Cường Lợi, huyện Đình Lập còn là một trong những địa bàn đi đầu.
Trong công tác áp dụng chuyển đổi số vào xây dựng nông thôn mới.
Với phương châm sử dụng công nghệ phục vụ đời sống dân sinh.
Hiện nay địa bàn toàn xã Cường Lợi được trang bị hệ thống 19 camera an ninh.
Phân bố đều và rộng khắp tại các thôn bản.
Qua triển khai hệ thống camera an ninh thì chúng tôi đã thu được kết quả rất là tích cực.
Giám sát các đối tượng, phương tiện trên địa bàn.
Đặc biệt là trong thời gian vừa qua có một số đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Như là trộm chó hoặc là các phương tiện vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi đã ghi thu hình ảnh, trích xuất dữ liệu liên quan đến phương tiện.
Và tổ chức tiến hành triển khai xác minh và đã làm rõ được một số vụ việc liên quan an ninh trật tự.
Và tham mưu các cấp chính quyền cũng như công an huyện xử lý và đạt kết quả cao.
Qua triển khai các mô hình này thì chúng tôi gắn với mô hình thôn thông minh.
Thôn Khe Bó thì đã được bà con nhân dân trên địa bàn và cấp ủy chính quyền địa phương.
Đánh giá cao và ghi nhận, đồng thời góp phần là cái tích cực về an ninh trật tự.
Cũng như góp phần về an sinh xã hội cũng như là về đảm bảo vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Không chỉ là biểu tượng trong một mô hình nông thôn thế hệ mới.
Tiến tới sẽ trở thành thôn bản thông minh.
Hệ thống camera an ninh tại xã Cường Lợi còn là minh chứng tiêu biểu.
Cho sự gắn kết giữa nhân dân địa phương và lực lượng công an xã.
Trong 19 thiết bị camera tham gia hệ thống trị an của xã Cường Lợi.
Có 8 thiết bị do chính các hộ gia đình trên địa bàn đóng góp tham gia.
Khi có bất cứ sự việc mất an ninh trật tự xảy ra trên địa bàn.
Các hộ gia đình sẽ trở thành nhân tố quan trọng cung cấp cho lực lượng công an xã.
Những hình ảnh, tư liệu liên quan tới sự việc.
Từ đó, nhiều vụ án dân sự và hình sự đã được phát hiện, xử lý.
Tạo sự bình yên, góp phần ổn định đời sống nhân dân tại địa phương. Qua cái quá trình.
Trong camera để tạo điều.
Để cố gắng phấn đấu đến năm 2024 sẽ cơ bản hoàn thành các cái tiêu chí huyện nông thôn mới.
Để thực hiện được cái nhiệm vụ hết sức là quan trọng này thì cái vấn đề công tác tuyên truyền, công tác dân vận.
Để tạo sự đồng thuận của người dân và cán bộ doanh nghiệp để ủng hộ, để cùng xây dựng về đích nông thôn mới là một cái nhiệm vụ rất quan trọng.
Chính vì vậy thì chúng tôi luôn lãnh đạo, chỉ đạo các cấp các ngành cần phải tăng cường cho người dân hiểu về cái mục đích, ý nghĩa.
Và cái vai trò của người dân là cái chủ thể trong xây dựng nông thôn mới.
Đình Lập, một trong ba huyện của tỉnh Lạng Sơn được thụ hưởng theo nghị quyết 30A ngày 27 tháng 12 năm 2008 của Chính phủ.
Về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Đang ở những chặng đua nước rút cuối cùng.
Hướng tới mục tiêu về đích trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lạng Sơn vào năm 2025.
Đó là cuộc hành trình dài, ghi dấu khát vọng thoát nghèo của biết bao con người nơi miền Đông Nam xứ Lạng.
Nhưng với nỗ lực, quyết tâm không ngừng của những người sinh ra, trưởng thành hay chót nặng lòng với mảnh đất này.
Chúng ta tin rằng mục tiêu ấy sẽ thành công.
Đưa Đình Lập trở thành lá cờ đầu trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Lá cờ đầu trong công tác xây dựng tỷ lệ hài lòng của nhân dân.